Chào mừng kỷ niệm 74 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 29 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Sáng nay, tại thành phố Đà Nẵng, báo Đà Nẵng phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao thành phố đã tổ chức.
Tham gia giải lần này có gần 900 vận động viên chuyên nghiệp và không chuyên đến từ các địa phương khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Trung tâm huấn luyện thể thao quốc gia Đà Nẵng.
Các vận động viên tranh tài ở ba hệ thi đấu gồm hệ đội tuyển, vận động viên chuyên nghiệp và phong trào.
Với cự ly thi đấu là 3 km, 4 km, 5 km và 7 km.
Đồng thời tạo động lực với phong trào rèn luyện thân thể trong các tầng lớp nhân dân, chiến sĩ thuộc lực lượng vũ trang đóng quân trên địa bàn.